đảm bảo an ninh trật tự an toàn cho nhân dân xem pháo hoa đón giao thừa
lực lượng cảnh sát giao thông và lực lượng cảnh sát cơ động cảnh sát trật tự cảnh sát một trăm mười ba

Đua xe cổ vũ đua xe trái phép gây rối trật tự công cộng. Lực lượng công an tỉnh Sơn La đã bố trí 600 cán bộ chiến sĩ để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cho hoạt động văn nghệ mừng Đảng, mừng xuân.
Thế và ngoài ra thì chúng tôi phân công các đồng chí trong ban giám đốc trực.
Là đi kiểm tra các cái đơn vị, các cái chốt, các cái điểm, đặc biệt là những cái khu vực mà tập trung đông người.
Những khu vực mà diễn ra các cái hoạt động về văn hóa văn nghệ hay là những nơi mà diễn ra.
Các hoạt động bắn pháo hoa ở tại địa bàn các huyện để đảm bảo cho quần.
Chúng nhân dân trong cái đêm giao thừa khi mà đi vui chơi tham gia cái lễ hội đầu xuân.
Đặc biệt là đi xem bắn pháo hoa là được tuyệt đối an toàn, mà khi nào.
Chúng nhân dân mà khi mà về trở về nhà bình yên thì lực lượng anh em cán bộ chiến sĩ công an.
Chúng tôi mới trở về đơn vị.
Ngoài ra, sau thời điểm diễn ra hoạt động bắn pháo hoa, lực lượng công an cũng sẽ liên tục.
Tuần tra kiểm soát, đặc biệt chú ý đến công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ động phòng ngừa các tình huống đột xuất có thể xảy ra.
Sau khi bắn pháo hoa thì tôi có những phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Đường thông hè thoáng, đảm bảo an ninh tốt nhất cho người dân đi lại, tham quan.
Cũng như là đến các nơi di tích lịch sử đình chùa xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Quý vị thân mến, như vậy là năm mới đã chính thức đến, chị Đinh Hạnh thân mến.
Tôi thì từng có một thói quen rất là lạ, đó là cứ vào năm mới ạ thì.
Tôi lại viết những cái mục tiêu của mình vào một cái quyển sổ của quyển lịch của năm mới.
Đó là cái vào tháng 12 để tôi có thể chiêm nghiệm rằng là đến cuối năm.
Tôi sẽ đạt được những cái mục tiêu như thế nào và cái ước nguyện của tôi có trở thành được hiện thực hay không.
Vâng, bởi vì cũng phải thôi, vì cứ dịp Tết đến.
Thì đây chính là lúc mà ai cũng đặt ra được những cái kỳ vọng và mục tiêu mới cho chính mình.
Và có lẽ là chắc là tôi sẽ học chị Minh Hương và sẽ viết những cái mục tiêu của mình ra quyển lịch.
để luôn nhắc nhở chính mình là phải luôn đạt được những mục tiêu của mình
Là phải luôn theo đuổi điều mà mình mong muốn.
Thế còn quý vị thì sao ạ? Có những mong ước gì cho năm mới?
Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng lắng nghe chia sẻ của những người dân tại thủ đô Hà Nội.
Và khoảng 2 năm trở lại đây là mình đã thấy những tệ nạn lớn như tham nhũng.
Rồi là ma túy, những cái tệ nạn lớn đấy là mình thấy là đã rất rất là nhiều.
Rất là tốt so với những năm trước trước đây mà mình biết.
Cho nên là mình cũng kỳ vọng là mình sẽ phá được nhiều vụ án lớn hơn.
Và đưa tất cả những người tội phạm ra vành móng ngựa để tất cả mọi người đều có sự công bằng như nhau.
Để tội phạm không hoành hành và cuộc sống sẽ an toàn hơn.
Tôi cũng không có gì khác là mong các con tôi cũng nằm trong cái lực lượng công an là tiến bộ thôi.
Và góp phần vào cái việc chống tham nhũng của ta hiện nay.
Tôi mong rằng cái lực lượng công an của chúng ta.
Sẽ làm mạnh hơn nữa để mà chống các cái tội phạm và cho tốt hơn nữa.
Cái năm vừa qua là cái ngành công an là thấy là tương đối là tốt về mọi mặt.
thứ nhất là vào cái năm tới thì mong cái triệt đẻ của cái rượu bia về khi tham gia giao thông

Thưa quý vị và các bạn, không biết từ bao giờ đã có rất nhiều những tục lệ xa xưa.
Và cứ mỗi năm vào dịp Tết thì vẫn được người Việt ta duy trì và thực hiện.
Và một trong những tục lệ không thể thiếu vào ngày đầu năm mới, đó chính là tục khai bút đầu xuân.
Cùng với tục khai bút đầu xuân năm mới thì người Việt còn có thói quen.
Đó là xin chữ và cho chữ vào những ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Và đây là một việc làm mang nhiều ý nghĩa văn hóa.
Và tại Hà Nội ạ, Văn Miếu Quốc Tử Giám cũng chính là địa điểm mà được người dân thủ đô lựa chọn để xin chữ từ nhiều năm nay.
Mỗi năm hoa đào nở, lại thấy ông đồ già bày mực tàu giấy đỏ, bên phố đông người qua.
Cùng với tục khai bút đầu năm.
Người Việt còn có thói quen xin chữ và cho chữ vào những ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Đây là một việc làm mang nhiều ý nghĩa văn hóa, thể hiện sự trọng chữ nghĩa, trọng tri thức.
Và cũng là mong muốn xin được con chữ lấy may mắn, cầu một năm tài lộc phúc thọ đầy nhà.
Tại sao lại xin vào đầu năm nhiều?
Đầu năm người ta hay nói là Tết Nguyên Đán.
Nguyên đán là mở ra những cái vận hội mới, ngày mới.
Nên là người ta mong muốn xin chữ là.
Xin về cái việc tinh thần cầu mong ước nguyện vào một dịp ngày mới, năm mới, những ngày tháng mới.
Có được cái sự hanh thông, có được cái sự viên mãn trong cuộc sống để cho ngày một đi lên. Đấy.
Không phân biệt độ tuổi, xin chữ được thực hiện từ người lớn cho đến em học sinh.
Đặc biệt ngày nay, việc xin chữ lại càng thu hút sự quan tâm của nhiều bạn trẻ.
Và dần dần, việc xin chữ không chỉ hàm ý với mong muốn một.

Mà người xin chữ còn thưởng thức tài nghệ thư pháp của chính người cho chữ.
Đầu năm mới thì tôi viết chữ phúc, có nghĩa là phúc mãn đường, phúc đầy nhà.
Chúc cho mùa xuân cho mọi người đều có một cái mùa xuân hạnh phúc đến với mình.
Tốt đẹp, những điều tốt đẹp nhất.
tháng nay tôi đến đây để mong một năm bình an mạnh khỏe
Mong một năm bình an, mạnh khỏe.
Chính vì vậy tôi xin chữ bình an cho.

Nay con đến hội chữ là con xin.
Mình chữ Phúc ạ. Và con xin cho em con là chữ Tài ạ.
Hoạt động cho chữ thường bắt đầu thu hút người dân thủ đô từ mùng 1 Tết.
Và hội chữ xuân tại Văn Miếu với chủ đề Thành Đức sẽ là một nơi lý tưởng cho người dân du xuân xin chữ đầu năm.
Trong cái lạnh của ngày Tết, nhưng chúng ta sẽ thấy ấm áp hơn với sắc đỏ, sắc vàng của giấy viết.
Của những nét chữ ông đồ và nét tươi vui hân hoan của người xin được chữ như ý muốn.
Cầu mong một năm mới an khang, vạn sự như ý.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng mùng 1 Tết Nguyên đán. Ngay bây giờ mời quý vị cùng điểm qua một số những tin chính sẽ có trong các số báo ra trong sáng ngày hôm nay. Xin mời biên tập viên Minh Hương. Vâng ạ, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh. Quý vị thân mến, mở đầu mục điểm báo sáng nay sẽ là thông tin trên báo Lao động.
Trả lời phỏng vấn Thông tấn xã Việt Nam nhân dịp Xuân Canh Tý, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, thế và lực của nước ta đã được tăng cường.
Nhiều tổ chức quốc tế đánh giá Việt Nam là một quốc gia kinh tế văn hóa phát triển.
Chính trị xã hội ổn định, có nhiều triển vọng tốt.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ to lớn, vai trò và vị thế cao như.
Trên báo Lao động có bài viết Tổng Bí thư Chủ tịch nước khẳng định trong nhiều năm qua.
Đất nước ta đã tham gia hầu hết các tổ chức quốc tế và thiết chế hợp tác kinh tế đa phương.
Có vai trò tiếng nói quan trọng trong khu vực và trên thế giới.
Tuy vậy, bối cảnh quốc tế và tình hình trong nước bên cạnh thuận lợi thời cơ.
Cũng còn nhiều khó khăn thách thức đan xen.
Trong công cuộc phát triển đất nước, nhiều vấn đề mới phát sinh phải xử lý.
Nhiều việc hết sức phức tạp phải giải quyết, tuyệt đối không được chủ quan, tự mãn.
Không được say sưa với thắng lợi và ngủ quên trên vòng nguyệt quế.
Và nhắc tới nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2020, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Tôi mong đồng bào, chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài tiếp tục phát huy cao độ.
Truyền thống yêu nước, ý chí tự lực tự cường, khát vọng trí tuệ và nhiệt huyết.
Chung sức đồng lòng vững bước trên con đường đổi mới vì một nước Việt Nam hòa bình.
Độc lập, phát triển cường thịnh.
Tôi cũng chân thành mong muốn bạn bè quốc tế tiếp tục hợp tác.
Giúp đỡ, luôn đồng hành ủng hộ Việt Nam trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Vì hòa bình, tiến bộ, vì hạnh phúc của nhân dân Việt Nam và nhân dân các nước trên thế giới.
Trả lời phỏng vấn báo Công an Nhân dân nhân dịp Xuân Canh Tý, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết lực lượng công an sẽ giữ vững.
Thế chủ động chiến lược, đảm bảo an ninh, lợi ích của đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm chia sẻ.
Như lúc này khi người người đang nô nức đón Tết vui xuân, sum vầy bên mái ấm gia đình.
Thì các chiến sĩ công an trên mọi miền đất nước vẫn căng mình trực chiến, phân công tuần tra.
Bám địa bàn giữ vững an ninh trật tự.
Đối với công việc phải tận tụy, lời Bác dạy nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ phải luôn luôn.
Rèn luyện, nỗ lực vươn lên, vượt qua gian khó, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đem lại sự bình yên cho đất nước và cho mỗi căn nhà.
Cũng trên báo Công an Nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm đã nhấn mạnh rằng.
Năm 2019, bối cảnh tình hình khu vực quốc tế có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặt ra nhiều khó khăn thách thức rất lớn đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc nói chung.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự nói riêng.
Song, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của quân đội nhân dân.
Các bộ ban ngành địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, phát huy vai trò tham mưu, nòng cốt.
Tập trung triển khai quyết liệt các chủ trương, giải pháp và đạt được kết quả toàn diện trên các lĩnh vực công tác.
Tiễn năm Kỷ Hợi chào đón xuân Canh Tý trong bối cảnh đất nước đạt nhiều thành tích về kinh tế, văn hóa, xã hội.
Đó chính là chủ đề chính của bài viết Thông điệp mùa xuân.
Nội dung này cũng được đăng tải trên báo Văn nghệ Công an Nhân dân số Tết chào mừng Xuân Canh Tý năm 2020.
Năm 2020, đất nước đón mừng kỷ niệm nhiều ngày lễ lớn và sự kiện chính trị trọng đại.
Năm tiến hành tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, 75 năm Quốc khánh.
Mươi năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng là lần đầu tiên Việt Nam vinh dự đảm nhận đồng thời cả hai trọng trách.
Chủ tịch ASEAN năm 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cũng trên báo Văn nghệ Công an có bài viết như sau.
Việt Nam có khát vọng quyết là không chịu đói nghèo, tụt hậu.
Chào năm mới nắm bắt được những cơ hội lớn đang mở ra phía trước.
Và khi mọi tiềm năng được khai phá, mọi sự sáng tạo được bùng nổ.
Để toàn dân đoàn kết, đồng lòng tự tin, vững bước đi lên.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi thì cũng đã.
Kết thúc chuyên mục điểm báo sáng ngày hôm nay và ngay bây giờ.
Mời quý vị cùng cập nhật nhiều thông tin văn hóa giải trí khác.
Từ trường quay phía Nam trong bản tin Sáng Phương Nam.
Cùng với biên tập viên Quang Huy.
Vâng ạ, ngay bây giờ trường quay Hà Nội xin được kết nối với trường quay.
Trong thành phố Hồ Chí Minh.
Mời biên tập viên Quang Huy ạ.
Quang Huy xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Đầu tiên của năm Canh Tý.
Thay mặt những người thực hiện, Quang Huy xin gửi quý vị lời chúc đầu năm.
Vạn sự hanh thông, dồi dào sức khỏe và tấn tài tấn lộc.
Một năm mới đến mang theo hy vọng và niềm tin mới.
Khán giả của Sáng Phương Nam mong ước điều gì cho năm Canh Tý này?
Mời quý vị cùng theo dõi.
Mong muốn của gia đình là thứ nhất là được sức khỏe.
Cái thứ hai nữa là con cái thì khỏe mạnh.
Em mong là sang năm mới em sẽ có nhiều show diễn hơn.
Và khán giả sẽ yêu mến em hơn.
Tôi muốn mong ước là cho mạnh khỏe.
Mình có cái kế hoạch là hoàn thành rất là nhiều cái chỉ tiêu.
Nhưng mà cái chỉ tiêu sớm nhất là mình sẽ có thêm thành viên mới trong gia đình.
Con thích mặc áo đầm với lại áo dài để chụp hình Tết.
Con thấy mẹ duy trì cho con.
Con thích ba gì chị con.
Con hết chị hai con gì chị con.
Lì xì bao nhiêu tiền? Ờ,
ờ năm mươi triệu
Triệu. 50 triệu luôn hả?
Rồi tiền đó con làm cái gì?
Đưa cho mẹ đóng tiền học mua sữa cho.
Dạ, con mong muốn được những lời chúc.
Từ ông bà, cha mẹ, cô chú.
Dạ, năm mới con muốn lì xì khoảng 50.000.
Mong muốn là có nhiều sức khỏe.
Rồi con cái sum họp về một nhà vui.
Rồi tôi thì mong sao về thăm má ở Đà Lạt.
Tết sum vầy mà.
Tất cả nhà nhà đều vui.
Nếu mà ông bà thì con sẽ chúc cháu chúc ông bà sống lâu trăm tuổi, bên vui cùng gia đình. Con chúc ba mẹ sống vui vẻ, an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, tiền vô như nước và yêu thương các con nhiều hơn. Mong muốn là những bạn xem đài thì có một năm khởi sắc và làm đâu thắng đó. Năm Canh Tý vạn sự như ý.
Trong phần tiếp theo của chương trình, cán bộ chiến sĩ lực lượng công an các địa.
Phương trên cả nước có mặt trên mọi nẻo đường đảm bảo một.
Giao thừa vui tươi, an toàn. Đưa những bộ cổ phục truyền thống từ
Ngàn năm trở lại với cuộc sống hiện đại, câu chuyện về niềm đam mê của chàng trai 9X. Thưa quý vị.
Tình hình giao thông là một trong những vấn đề nóng.
Các kỳ nghỉ lễ Tết, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết là ngày 24 tháng.
Một tức là ngày 30 Tết, tính từ 10 giờ ngày 23 tháng 1 cho đến 10 giờ ngày 24 tháng 1 thì toàn quốc đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao.
thì có một năm khởi sắc và làm đâu sẵn đó
Tai nạn đặc biệt nghiêm trọng nào xảy ra. Thực hiện.
Cao điểm của Cục Cảnh sát Giao thông về.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Trên các tuyến giao thông dịp Tết Dương lịch.
Nguyên đán Canh Tý và các lễ hội đầu xuân năm 2020, lực lượng cảnh sát giao thông toàn.
Quốc đã tăng cường tuần tra, kiểm soát, kiểm tra lập biên bản 3.352 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, tước 527 giấy.
Phép lái xe, tạm giữ 27 ô tô, 515 mô tô các loại, phạt tiền hơn 3,3 tỷ đồng. Trên tuyến đường thủy.
Lượng cảnh sát đường thủy đã kiểm tra xử lý 327 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường.
Thủy, phạt tiền 314 triệu đồng. Theo báo cáo của 43 địa phương đã xử lý 320 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn. Thưa quý vị, sau giao thừa là thời điểm hàng vạn.
Dân bắt đầu trở về nhà cũng như tổ chức các hoạt động tham quan chiêm bái tại các.
Đền chùa sau khi.
hãy giúp cha giữa chuyện xuyên qua
Tổ chức phân làng, phân.
Giao thông, phòng chống ùn tắc cũng như là công.
Chống các hành vi quá khích như là đua xe.
Cổ vũ đua xe trái phép đã được lực lượng công an thành phố.
Hà Nội tổ chức từ rất sớm. Sau đây là ghi.